Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, khu vực Bắc Bộ trong những ngày tới vẫn duy trì thời tiết dễ chịu.
Chỉ còn rét về đêm và sáng.
Và ban ngày thì trời tiếp tục có nắng với nhiệt độ cao nhất ở ngưỡng là 23 đến 26 độ.
Tại Trung Bộ, thời tiết xấu vẫn đang duy trì.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường với hoạt động của đới gió đông trên cao.
Nên từ chiều nay đến ngày mai, tại các tỉnh từ Quảng Trị cho đến Đà Nẵng.
Sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Khu vực từ Quảng Nam đến Phú Yên sẽ có mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến ở Quảng Trị, Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng.
Là từ 50 đến 100 mm, có nơi là trên 120 mm.
Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên là từ 100 đến 200 mm, có nơi là trên 250 mm.
Do mưa rồn rập trong thời đoạn ngắn nên nguy cơ cao xảy ra lũ quét.
Xa lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng thấp ven sông, khu đô thị.
Tại các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi.
Còn về tình hình nhiệt độ.
Nhiệt độ cao nhất tại khu vực Trung Trung Bộ phổ biến là 24 hai mươi bảy độ.
Nam Trung Bộ là 29 ba mươi hai độ.
Còn đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Phổ biến ít mưa, trời ở ngưỡng rét về đêm và sáng.
Nhiệt độ cao nhất chỉ trong khoảng là 22 hai mươi năm độ.
Ở Tây Nguyên và Nam Bộ cũng có mưa rông trên diện rộng.
Riêng phần phía bắc của Tây Nguyên như là Con Tum.
Và phần phía bắc của Gia Lai sẽ có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa từ nay đến ngày 26.
Phổ biến ở ngưỡng là 50 một trăm linh mm.
Có nơi trên 100 mm.
Khu vực này cần đề phòng lũ quét, sạt lở đất và lũ trên sông suối.
Nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên là 26 hai mươi chín độ.
Còn tại Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ.
Chuyển sang thời tiết trên biển.
Sáng nay ngày 24 tháng 10.
Vùng áp thấp trên khu vực miền Nam của Philippines.
Đã đi vào Biển Đông.
Trong 24 giờ tới thì vùng áp thấp này sẽ có khả năng.
Mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Với gió cấp 6, giật cấp 8.
Sau đó thì sẽ tiếp tục có khả năng mạnh thêm.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo.
Thì sẽ có gió mạnh cấp 6.
Giật từ cấp 8.
Từ vĩ tuyến 8,5 đến 12,5 độ vĩ Bắc.
Từ kinh tuyến 113,5 đến 118,0 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động.
Trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao.
Chịu tác động của gió giật mạnh và sóng lớn.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận.
Mây thay đổi không mưa.
Trưa chiều giảm mây hưởng nắng.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Đêm và sáng sớm trời lạnh.
Nhiệt độ từ 18 đến 26 độ.
trong vùng nguy hiểm đều có gió mạnh cấp sáu